các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tra, hai đối tượng khai nhận do bị tổ tuần tra tạm giữ chiếc xe máy do hai đối tượng vi phạm trước đó, cả hai đã đi quanh khu vực trụ sở công an để dò la.
Khi thấy sơ hở, chúng đã lấy trộm chiếc xe máy đang dựng trước sân.